Hàng chục điểm sạt lở tại các tuyến đường trên địa bàn huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã thông xe.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở vẫn luôn rình rập tại đây.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, đông đảo dư luận và cư dân mạng cảm thấy phẫn nộ, bất bình và bức xúc.
Khi theo dõi vụ việc liên quan tới bạo hành, hành vi bạo hành nghiêm trọng đối với hai nhân viên lao động.
Xảy ra tại quán bánh xèo miền Trung ở xã Yên Trung, huyện Yên Phong, thành phố Bắc Ninh.
Vâng, nhìn những vết thương trên cơ thể của một em bé chỉ mới 15 tuổi và một nam thanh niên 21 tuổi.
Chúng ta mới thấy được hành vi đánh đập và tra tấn dã man của chủ cửa hàng này.
Chính vì vậy, đông đảo cư dân mạng bày tỏ mong muốn cần phải xử lý nghiêm khắc.
Và có bản án thích đáng dành cho đối tượng có hành vi bạo lực nghiêm trọng này.
Đó là những công cụ được đối tượng Nguyễn Thị Ánh Tuyết, chủ cơ sở quán bánh xèo miền Trung.
Dùng để đánh đập hai nhân viên ngay tại quán.
Và đây là những vết thương chằng chịt trên cơ thể của hai nạn nhân.
Tay, chân, mặt, lưng, thậm chí là răng.
Vết thương mới lại chồng lên vết thương cũ.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự phẫn nộ trước hành vi bạo hành quá dã man của đối tượng Nguyễn Thị Ánh Tuyết.
Không cho ăn cơm và không được gặp gỡ giao tiếp với người ngoài.
Cư dân mạng cho rằng cần phải nghiêm trị hành vi nghiêm trọng này, làm bài học răn đe trong xã hội.
Cần phải bỏ tù đối tượng này, phải xử thật nghiêm và phải đền bù tổn hại cho nạn nhân.
Mong chính quyền vào cuộc làm gương cho kẻ khác để bảo vệ quyền trẻ em.
Pháp luật cần nghiêm trị những đối tượng hành hạ người khác như thế này. Thật bức xúc.

Chủ quán đó cần phải trừng trị đích đáng trước pháp luật, phải điều tra làm rõ, giám định thương tích bao nhiêu phần trăm để xử lý.
Một trong hai người làm việc tại quán bánh xèo này là trẻ dưới 16 tuổi.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ sự lo lắng, có lẽ đây không phải là vụ việc hiếm gặp trong thời gian vừa qua.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, năm 2019 có 1,4 triệu trẻ bị bóc lột trong tổng số 26,3 triệu trẻ em toàn quốc.
Gồm cả sử dụng lao động trái pháp luật.
Cần phải xem xét tới trách nhiệm của địa phương cơ sở khi để xảy ra tình trạng bạo lực trong thời gian dài.
Hơn nữa đây lại là bóc lột lao động và bạo lực đối với trẻ vị thành niên.
Đó là ý kiến của không ít cư dân mạng trong vụ việc này.
Chính quyền địa phương, ban bảo vệ trẻ em địa phương ở đâu?
Cần phải xem xét tới trách nhiệm cho chính quyền địa phương khi những đứa trẻ bị bỏ đói, hành hạ như thời Trung Cổ trong một thời gian dài.
Đây là trẻ vị thành niên, nhà nước cần phải có cơ chế kiểm tra giám sát ở từng xã, huyện.
Thậm chí đi đến tận hộ gia đình để nghiên cứu khảo sát.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Phối hợp với các huyện, thị xã, thành phố.
Rà soát tình hình sử dụng lao động chưa đến tuổi lao động trong các cơ sở dịch vụ, sản xuất trên địa bàn tỉnh.
Quay trở lại vụ việc, trên cộng đồng mạng rất nhiều lời chúc mong hai em sớm phục hồi lại sức khỏe.
Đặc biệt, không ít mạnh thường quân đã để lại những dòng tin nhắn trên các bài bình luận, chia sẻ.
Mong muốn được giúp đỡ hai em có thể đến trường hoặc tìm công việc mới.
Tương lai. Tra tấn như thời Trung Cổ, những vết thương chằng chịt chồng lên nhau.
Khi theo dõi những hình ảnh vụ việc này, quan điểm của bạn ra sao?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện tại hàng chục điểm sạt lở tại các tuyến đường trên địa bàn huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã được khắc phục và thông xe.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở vẫn luôn rình rập.
Dù thời tiết đã nắng giáo.
Vì vậy người dân khi lưu thông qua các tuyến đường này cần hết sức lưu ý.
Vâng, và đặc biệt là các tuyến, các đoàn thiện nguyện.
Cũng cần phải khảo sát tình hình và liên hệ trước với chính quyền địa phương.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay. Xã Trà Len.
Huyện Nam Trà My.
Sau nhiều ngày bị chia cắt do sạt lở.
Các tuyến đường đã được thông xe.
Giao thông được nối liền.
Tuy nhiên, việc lưu thông qua những khu vực này.
Vẫn luôn rình rập những nguy hiểm.
Bởi việc khắc phục sự cố.
Chỉ mới dừng lại ở mức tạm thời.
Nhiều nơi sạt lở đã khoét sâu vào nền đất.
Chỉ còn trơ lại những mảng bê tông như thế này.
Các lực lượng chức năng vẫn liên tục cấm các biển cảnh báo.
Cấm các loại xe tải có trọng lượng lớn.
Di chuyển qua các khu vực này.
Trên miền núi cao này thì cái độ dốc rất là lớn.
Cho nên nguy cơ sạt lở thì rất là lớn.
Đặc biệt là các tuyến giao thông.
Bây giờ có hầu hết 10 tuyến giao thông của huyện.
Đi về trung tâm các xã thì đều có nguy cơ sạt lở.
Còn trên địa bàn xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Dù thời tiết đã nắng ráo.
Nhưng việc sạt lở vẫn chưa dừng lại.
Hầu hết các tuyến đường ở khu vực này.
Đều nằm trên đồi núi hiểm trở.
Nên bất cứ lúc nào, bất cứ đâu.
Cũng có nguy cơ sạt lở cao.
Thưa quý vị và các bạn.
Tôi đang có mặt tại tuyến đường liên xã.
nói về nguy cơ sạt lở cao
Trà Mai lên xã Trà Vân.
Thuộc huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Như quý vị cũng có thể thấy.
Ngay phía sau lưng tôi là một điểm sạt lở khá lớn.
Với lượng đất đá đổ xuống đường.
Vừa được các lực lượng chức năng khắc phục và thông xe.
Từ đây lên trung tâm của xã Trà Vân.
Thì vẫn còn hơn chục điểm sạt lở như thế này nữa.
Mặc dù thời tiết ở đây đã ngớt mưa và nắng ráo.
Thế nhưng là vấn đề sạt lở vẫn liên tục diễn ra.
Gây rất nhiều nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sau khi thời tiết thuận lợi.
Các tuyến đường được thông xe.
Rất nhiều đoàn thiện nguyện.
Đã về với bà con vùng sâu vùng xa.
Huyện Nam Trà My.
Để giúp bà con khắc phục hậu quả.
Ổn định cuộc sống sau thiên tai.
Tuy nhiên, các đoàn thiện nguyện.
Cần hết sức lưu ý, khảo sát tình hình.
Và liên hệ trước với chính quyền địa phương.
Để được hướng dẫn và đảm bảo an toàn.
Khi lưu thông qua những khu vực nguy hiểm.
Tinh thần từ thiện của các đoàn từ thiện thì.
Bà con nhân dân trên huyện Nam Trà My.
Rất là ghi nhận.
Rất cảm ơn tấm lòng của từ thiện.
Tuy nhiên để mong muốn cho được.
Những tấm lòng từ thiện đến với bà con.
Được cho nó thuận tiện hơn.
Và để đảm bảo an toàn cho các đoàn từ thiện.
Mong rằng các đoàn từ thiện hãy chọn những thời tiết mà.
Nắng ráo để chúng ta thực hiện cái hoạt động của mình.
Còn thời tiết ở trên huyện Nam Trà My đây.
Trong thời gian vừa qua thì.
Vẫn còn mưa gió.
Và tình hình sạt lở.
Vẫn còn rất là có nguy cơ.
Nguy cơ diễn ra rất cao.
Cho nên mong quốc đoàn là.
Phải nắm tình hình.
Liên lạc với địa phương trước.
Để chúng ta biết được tình hình đường xá đi lại như thế nào.
rồi đã tiến hành hoạt động của mình
Để đảm bảo an toàn cho đoàn từ thiện.
Việc khắc phục về lâu dài.
Đối với hệ thống giao thông trên địa bàn huyện Nam Trà My.
Sẽ cần rất nhiều thời gian.
Trước mắt, ở thời điểm hiện tại.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Người dân cũng cần hết sức cảnh giác.
Hạn chế lưu thông.
Qua các khu vực nguy cơ cao sạt lở.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc.
Có thể xảy ra. Mai Hoa tí nữa nhớ chụp lúc Thanh Xuân chém nhé. Lúc thưa quý vị và các bạn, trong tiểu mục cư dân mạng phần đầu bản tin, chúng tôi đã đề cập phản ánh sự phẫn nộ của cư dân mạng trước hành vi bạo hành hai nhân viên lao động của chủ quán bánh xèo miền Trung ở xã Yên.

Vụ việc tại Bắc Ninh.
Một lần nữa đặt ra câu hỏi.
Vậy theo quy định pháp luật hiện hành.
Những người giúp việc sẽ có quyền lợi gì?
Khi thực hiện công việc của mình.
Và họ được cơ quan pháp luật nào bảo vệ?
Để trả lời cho những câu hỏi này.
Trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ cùng trò chuyện với.
Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, chuyên gia nghiên cứu xã hội học. Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình đã nhận lời mời tới trường quay của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, thưa giáo sư, theo như phản ánh của báo chí thì vụ việc hai nhân viên của quán bánh xèo.
chuyên gia nghiên cứu xã hội học
Buộc, lạm dụng lao động của trẻ như vậy nó rất là tàn bạo, nó phản.
phó giáo sư tiến sĩ trịnh hòa bình
đã nhận lời mời tới trường quay của chúng tôi ngày hôm nay
phó giáo sư tiến sĩ trịnh hòa bình